Bệnh nhi có tiền sử mắc bệnh động kinh từ lúc 6 tháng tuổi, cách nhập viện 3 tháng, gia đình thấy bệnh nhi co giật nhiều hơn.
Tuy nhiên, thay vì tuân thủ hướng dẫn điều trị bệnh của các bác sĩ chuyên khoa thì gia đình lại tự ý mua thuốc nam không rõ nguồn gốc, dạng viên về cho bệnh nhi uống.
Sau khi dùng thuốc, tình trạng co giật của bệnh nhi có giảm hơn, thế nhưng khoảng một tháng nay, bệnh nhi xuất hiện rối loạn hành vi, khóc buồn vô cớ hay kêu đau đầu.
Bệnh nhi nhập Bệnh viện Nhi Trung ương trong tình trạng co giật, nôn nhiều, rối loạn ý thức, da xanh tái.
Qua thăm khám lâm sàng kết hợp hỏi bệnh sử, các bác sĩ nghi ngờ trẻ bị ngộ độc chì.
Sau khi tiến hành làm các xét nghiệm cận lâm sàng cần thiết và xét nghiệm định lượng chì trong máu, kết quả cho thấy bệnh nhi bị ngộ độc chì rất nặng.
Ngoài ra, bệnh nhi còn thiếu máu và giãn não thất. Hiện, bệnh nhi đang được điều trị tích cực bằng thở máy, chống phù não và kết hợp sử dụng thuốc thải trì trong máu.
Tuy nhiên, bệnh nhi vẫn trong tình trạng nguy kịch, tiên lượng xấu.
Tiến sĩ, bác sĩ Đào Hữu Nam, trưởng khoa điều trị tích cực, Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Chì là một loại kim loại nặng rất độc gây ảnh hưởng đến tất cả các cơ quan của con người, đặc biệt là đối với trẻ em.
Khi xâm nhập vào cơ thể, kim loại này có thể gây ra nhiều bệnh lý về thần kinh, tim mạch, huyết học, dạ dày, đường ruột, thận.
Và sẽ phải mất hàng chục năm mới có thể thải được chì ra ngoài.
Để phòng ngừa ngộ độc trì cho trẻ em, tiến sĩ bác sĩ Đào Hữu Nam khuyến cáo.
Cha mẹ tuyệt đối không cho trẻ dùng thuốc nam và các loại thuốc không rõ nguồn gốc khi không có chỉ định của bác sĩ.
Đối với trẻ mắc bệnh động kinh nói riêng và các bệnh mãn tính nói chung.
Cần phải tuyệt đối tuân thủ hướng dẫn điều trị, dùng thuốc và tái khám theo lịch hẹn.
Không được tự ý ngừng thuốc trừ khi có chỉ định của bác sĩ.
Thực hiện tốt vệ sinh cá nhân cho trẻ như thường xuyên rửa tay, cắt móng tay, hướng dẫn trẻ không đưa tay và mọi vật lên miệng.
Vệ sinh môi trường sống sạch sẽ, hạn chế để trẻ tiếp xúc với đồ chơi không đảm bảo chất lượng.
Có thể nhiễm trì và các kim loại nặng khác, đảm bảo chế độ dinh dưỡng hợp lý cho trẻ.
Nếu nghi ngờ trẻ mắc phải tình trạng ngộ độc chì, cha mẹ nên đưa trẻ đến các cơ sở y tế chuyên khoa để được thăm khám và điều trị kịp thời.
Cảnh báo về việc sử dụng thuốc nam bừa bãi, Phó giáo sư tiến sĩ Phùng Hòa Bình, nguyên trưởng bộ môn Dược Y học cổ truyền, Trường Đại học Dược Hà Nội cho biết.

cảnh báo về việc sử dụng thuốc nam bừa bãi phó giáo sư tiến sĩ phùng hòa bình nguyên trưởng bộ môn dược hà nội cho biết
cảnh báo về việc sử dụng thuốc nam bừa bãi phó giáo sư tiến sĩ phùng hòa bình nguyên trưởng bộ môn dược hà nội cho biết